Tiếp tục nỗ lực để đẩy mạnh phát triển kinh tế cấp cơ sở dựa trên áp dụng những tiến bộ khoa học công nghệ.
Đây là những mong muốn từ cấp cơ sở nhằm hướng tới một kế hoạch dài hạn trong phát triển địa phương.
Và xa hơn là đóng góp chung cho hoạt động phát triển đất nước.
Trong những năm qua, nước ta đã có nhiều nỗ lực để đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Đồng thời nhận thức được rằng đất nước muốn phát triển nhanh, bền vững sẽ phải dựa trên khoa học công nghệ.
Việc tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ trong phát triển kinh tế.
Phải gắn với những lợi ích và đặc điểm tại từng địa phương.
Có như vậy, công tác phát triển kinh tế gắn với khoa học công nghệ mới không trở thành những đề tài xa rời thực tiễn.
Có hai cái điểm lớn mà chúng ta cần quan tâm.
Một là phải hết sức kiên trì đối với việc cái chiến lược về khoa học công nghệ.
Đặc biệt là cho những cái vùng mà yếu thế như vùng đồng bào, vùng dân tộc.
Câu chuyện là sẽ phải làm đi làm lại.
Thứ hai nữa là đối với các cái việc mà ứng dụng và chuyển giao công nghệ.
Thì cần phải gần gũi hơn giữa các cơ quan nghiên cứu với thực trạng sản xuất.
Tức là ở đây là các trường, các cái viện trường nghiên cứu là cần phải có sự gắn chặt hơn đối với sản xuất.
Nhìn từ thực tiễn, dù tạo được nhiều công nghệ, sản phẩm mới.
Nhưng nhiều hoạt động vẫn còn khoảng cách khá xa mức độ đáp ứng được yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp.
Vì vậy, để tránh sa đà vào những mô hình lớn, không hiệu quả và gây lãng phí.
Thì từ phía địa phương cũng mong muốn được tiếp tục xây dựng và đẩy mạnh hơn nữa những cơ chế.
Mà từ đó giúp phát triển ý tưởng từ cấp cơ sở.
Quốc gia mà giàu có thì rõ ràng cái giá trị cái công nghệ hay là hay gọi một cách thông thường.
Tức là hàm lượng khoa học công nghệ trong các sản phẩm của họ là rất là cao.
Chúng ta có được các cái lợi thế là chúng ta đã mở cửa và hội nhập rất là sâu rộng.
Đặc biệt là các bạn trẻ hiện nay đã được đào tạo, học tập tại những trung tâm công nghệ lớn của thế giới.
Thế cho nên là cái việc này là chúng ta cần phải tạo điều kiện thuận lợi tối đa.
Để cho các bạn trẻ, các nhà khoa học trẻ được thông tin thường xuyên, được kết nối với công nghệ.
Và được mang những công nghệ về khởi nghiệp.
Phải xác định rằng khoa học công nghệ đã, đang và sẽ là bước đột phá quan trọng cho sự phát triển của đất nước.
Nhưng không vì thế mà thực hiện vội vàng, nôn nóng, duy ý chí.
Cần phải bám sát thực tiễn, tạo cơ hội cho những ý tưởng chứng minh được tính khả thi.
Thì các hoạt động phát triển kinh tế ứng dụng khoa học công nghệ sẽ có triển vọng thành công.
Từ đó thúc đẩy hơn nữa sự lan tỏa và thẩm thấu việc ứng dụng khoa học kỹ thuật trong phát triển kinh tế.